Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 12 tháng 7, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và hôm nay cũng là ngày thứ 87 nước ta không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 370 ca mắc có số ca điều trị khỏi là 350 ca, chiếm 94.
Số ca còn đang điều trị là 20 ca, chiếm 5,4.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.009 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 62 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.541 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 406 người.